Chủ tịch Quốc hội vui mừng nhận thấy quan hệ hai bên phát triển nhanh chóng trong thời gian gần đây.
Và tiềm năng hợp tác giữa hai bên còn rất lớn, đặc biệt là hợp tác về kinh tế, thương mại, đầu tư, giáo dục, nông nghiệp chất lượng cao.
Lãnh đạo Quốc hội bang Tây Australia bày tỏ nhất trí với ý kiến của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Về việc hai bên cần đẩy mạnh hơn nữa quan hệ giữa hai quốc hội, các địa phương của Việt Nam.
Để cùng chia sẻ hợp tác về những vấn đề cùng quan tâm.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ mong muốn bang Tây Australia tiếp tục tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt Nam.
Nhanh chóng hòa nhập và có những đóng góp nhiều hơn nữa cho nền kinh tế bang Tây Australia.
Và quan hệ hợp tác hữu nghị giữa bang Tây Australia và các tỉnh thành của Việt Nam.
Trước đó gặp gỡ Chánh án Tòa án tối cao bang Tây Australia, ông Wayne Martin, Chủ tịch Quốc hội nêu rõ.
Hệ thống pháp luật và tư pháp của Việt Nam đang đứng trước những thay đổi to lớn.
Mang tính bước ngoặt, là kết quả của công cuộc cải cách đã được bắt đầu từ năm 2005.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn Tòa án tối cao bang Tây Australia hỗ trợ Tòa án nhân dân tối cao Việt Nam.
Trong việc đào tạo, chia sẻ kinh nghiệm hoạt động nhằm nâng cao trình độ của đội ngũ thẩm phán của Việt Nam.
Mong Chánh án Wayne Martin trên cương vị của mình sẽ có nhiều đóng góp vào việc tăng cường hợp tác.
Giữa Tòa án Nhân dân tối cao của Việt Nam và Tòa án tối cao bang Tây Australia.
Tại trụ sở Tòa án tối cao bang Tây Australia, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã chứng kiến lễ ký biên bản.
Ghi nhớ hợp tác giữa Tòa án Nhân dân tối cao Việt Nam và Tòa án tối cao bang Tây Australia.
Gặp gỡ bà Kerry Sanderson, thống đốc bang Tây Australia, Chủ tịch Quốc hội đánh giá tiềm năng hợp tác của hai bên.
Còn rất đa dạng và phong phú.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng sau chuyến thăm này, sự hiểu biết lẫn nhau giữa hai bên sẽ được tăng cường hơn nữa.
Góp phần đưa quan hệ hợp tác kinh tế giữa hai nước.
Nói chung và giữa các địa phương của Việt Nam và Tây Australia ngày càng đi vào chiều sâu, mang lại những lợi ích thiết thực.
Bà thống đốc cho biết, Australia là xã hội đa văn hóa, cộng đồng người Việt Nam tại bang Tây Australia rất năng động.
Đã có những đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế xã hội sở tại.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và bà thống đốc Kerry Sanderson cũng đã trao đổi.
Về các lĩnh vực mà hai bên cần đẩy mạnh hợp tác hơn nữa trong thời gian tới.
Trong đó chú trọng hợp tác về giáo dục, văn hóa du lịch, khoa học công nghệ, giáo dục đào tạo và giao lưu nhân dân.
Chiều ngày 1 tháng 12, dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Người phát ngôn Chính phủ Mai Tiến Dũng đã diễn ra buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2015.
Mở đầu phiên họp, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng đã thông báo về tình hình kinh tế xã hội tháng 11 tiếp tục chuyển biến tích cực hơn.
Khẳng định những kết quả toàn diện trên các mặt mà chính phủ đã báo cáo Quốc hội.
Kinh tế vĩ mô ổn định, sản xuất công nghiệp tiếp tục tăng cao, khu vực dịch vụ phục hồi mạnh.
Nhiều lĩnh vực tiếp tục lập những kỷ lục mới như lượng khách du lịch quốc tế.
Vốn đầu tư nước ngoài, kim ngạch xuất khẩu, số doanh nghiệp thành lập mới đều tiếp tục tăng mạnh.
Trả lời báo chí về việc thống kê thiệt hại của ùn tắc kéo dài tại trạm thu phí Cai Lậy mà Thủ tướng chỉ đạo.
Cho đến thời điểm này, chúng ta đã thống kê được việc này hay chưa?
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Nhật cho biết.
Đối với trạm thu phí, theo thông tư của Bộ Giao thông Vận tải.
Về những trạm ách tắc từ 500 mét thì không để trạm nào kéo dài thời gian.
Hiện Bộ Giao thông Vận tải đã rà soát tất cả.
Đặc biệt dựa vào lực lượng thanh tra và kiểm tra của kiểm toán nhà nước.
trong những năm hai nghìn bảy hai nghìn tám chúng ta có mười một tám
Chúng ta chưa có, mãi đến 2015 thì chúng ta mới có nghị định 30, nghị định.
Thì chúng ta mới đặc biệt sau khi có cái giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thì mới hạn chế mà cấm đầu tư trên cái tuyến tránh, tuyến tuyến quốc lộ cũ.
Cho nên tất cả những cái trước đây chúng ta phải tuân thủ theo pháp luật.
Để Bộ Giao thông cũng đã làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Và thường vụ Tiền Giang và đặc biệt là nhân dân trong vùng.
Và đã giảm phí và giá theo nghị quyết 35 của Chính phủ.
Tất cả toàn bộ xe và 50% và 100% cho tất cả vùng 4 5 xã xung quanh trạm đấy.
Liên quan đến việc tại sao đưa ra quyết định điều chỉnh giá điện tăng 6,08% ở thời điểm này.
Thứ trưởng Bộ Công Thương cho biết đây là vấn đề được Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Các phó thủ tướng Chính phủ hết sức quan tâm và đã có đánh giá rất kỹ mới đưa ra quyết định này.
Tại sao nó có sự tăng và vì vậy nó ảnh hưởng đến giá điện như thế nào?
Thì trong cái quá trình thì chúng tôi thực hiện một số các cái nguyên tắc.
Thì tôi chỉ nói một vài cái nguyên tắc chính.
Cái nguyên tắc thứ nhất đó là chi phí sản xuất kinh doanh điện.
Chỉ bao gồm chi phí sản xuất kinh doanh của các hoạt động trong lĩnh vực điện.
Không bao gồm lĩnh vực khác.
Cái thứ hai là phải tách bạch chi phí các khâu phát điện.
Truyền tải, phân phối, phụ trợ và quản lý ngành.
Cái thứ ba là chi phí mua điện từ các cái nhà máy điện độc lập.
Từ các nhà máy điện đã cổ phần hóa, có ký hợp đồng mua bán điện với EVN.
Từ các nhà máy điện thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Hạch toán độc lập với EVN xác định thông qua các cái hợp đồng mua bán điện.
Và kể cả như là vấn đề chi phí sản xuất điện từ xa, từ các cái nhà máy hạch toán phụ thuộc.
Thì cũng được là tính toán rất kỹ.
Về cổ phần hóa Sabeco, Thứ trưởng Bộ Công Thương cho biết.
Đã giới thiệu một cách công khai minh bạch trên tất cả các phương tiện thông tin đại chúng.
Đến ngày 18 tháng 12 này sẽ chào bán cạnh tranh và mong sẽ mang lại nguồn thu rất lớn cho nhà nước.
Đảm bảo công khai minh bạch và chắc chắn sẽ không làm thất thoát tài sản của nhà nước.
Theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại thành phố Đà Nẵng, bên lề cuộc họp Hội đồng các thống đốc Quỹ Á Âu ASEF lần thứ 37.
Bộ Ngoại giao phối hợp với Quỹ Á Âu tổ chức tọa đàm xây dựng tầm nhìn quan hệ đối tác Á Âu toàn diện.
Cho thế kỷ 21. Đây là hội nghị tầm chính sách đầu tiên của Quỹ Á Âu do Việt Nam tổ chức.
Và là sáng kiến của Việt Nam, đóng góp và đề xuất định hướng hợp tác Á Âu.
Nâng cao hình ảnh và vị thế ASEM và ASEF trong.
Đây là hội nghị tầm chính sách đầu tiên của Quỹ Á Âu do Việt Nam tổ chức.
Và là sáng kiến của Việt Nam đóng góp vào đề xuất định hướng hợp tác Á Âu.
Nâng cao hình ảnh và vị thế ASEM và ASEF trong thời kỳ mới.
Tham dự tọa đàm có thống đốc của 53 thành viên ASEM, giám đốc điều hành quỹ ASEF.
Và đại diện các đại sứ quán ASEM tại Việt Nam.
Thông qua các bài tham luận và phiên thảo luận, các thành viên Á Âu đều nhấn mạnh.
Những thành tựu của ASEM và bày tỏ kỳ vọng về sự phát triển hiệu quả.
Của quan hệ đối tác Á Âu trong tương lai.
Cục diện khu vực và quốc tế chuyển biến ngày càng nhanh chóng, đòi hỏi ASEM cần đổi mới.
Nâng tầm hợp tác, khẳng định vai trò không thể thiếu trong cấu trúc đa cực đang định hình.
Cùng với các hoạt động và sáng kiến ASEM, kết quả tọa đàm sẽ là bước chuẩn bị quan trọng.
Cho hội nghị cấp cao ASEM lần thứ 12 tại Bỉ vào năm sau.
Đóng góp vào tiến trình tư duy về hợp tác ASEM và ASEF trong thập niên mới. Ngày 1 tháng 12 tại Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam, đoàn công tác của tỉnh Sê Không Lào do đồng chí Thả Von Phong Mạ Lay Lụn, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó tỉnh trưởng kiêm trưởng Ban chỉ đạo công tác biên giới tỉnh Sê Công làm trưởng đoàn, sang thăm và ủng hộ nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Thiệt hại do bão số 12 gây ra. Thay mặt lãnh đạo tỉnh Quảng Nam, đồng chí Võ Xuân Ca.
Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam.
Đã thông báo tóm tắt những thiệt hại về người và tài sản do bão số 12 gây ra.
Đến nay, với sự giúp đỡ kịp thời của chính phủ, của đồng bào và chiến sĩ cả nước.
Người dân vùng bị thiệt hại do thiên tai gây ra đã từng bước khắc phục khó khăn.
Khôi phục sản xuất và ổn định đời sống.
Thay mặt Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Sê Công nói riêng.
Và các dân tộc Lào anh em nói chung, đồng chí Thả Von Phôm Mạ Lay Lụn.
Chia sẻ những thiệt hại về người và tài sản do thiên tai gây ra.
Đối với nhân dân các tỉnh miền Trung và nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đồng chí tin tưởng dưới sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Sự giúp đỡ kịp thời của chính phủ và của cộng đồng.
Người dân vùng bị thiệt hại do lũ lụt gây ra sẽ sớm khắc phục thiệt hại, ổn định đời sống và sản xuất.
Nhân dịp này, đồng chí Thả Von Phôm Mạ Lay Lụn đã trao số tiền 100 triệu kíp.
Tương đương gần 300 triệu đồng cho tỉnh Quảng Nam để góp phần giúp đỡ người dân bị thiệt hại do bão số 12 gây ra.
tiếp tục chào mừng đại hội đoàn toàn quốc lần thứ mười một nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai
Đồng thời nhằm nâng cao vai trò trách nhiệm và gia tăng hiểu biết cho đoàn viên thanh niên.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, đoàn khối các cơ quan trung ương đã tổ chức chương trình tọa đàm thanh niên.
APEC Việt Nam hai nghìn.
Kết quả và tầm nhìn với sự phối hợp thực hiện của Đoàn Thanh niên Văn phòng Chính phủ.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Ngoại giao.
Chương trình có sự góp mặt của hơn 200 cán bộ đoàn chủ chốt.
Đoàn viên thanh niên tiêu biểu của 58 cơ sở đoàn trực thuộc đoàn khối các cơ quan trung ương.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã giúp các đoàn viên thanh niên khối các cơ quan trung ương.
Có được thông tin đầy đủ, toàn diện hơn về những thành tiệu tổng quát trong kinh tế.
Chính trị của nước ta sau thành công của APEC hai nghìn mười tám.
Cùng với đó, các đại biểu cũng chia sẻ về khối lượng công việc đồ sộ mà Việt Nam đã thực hiện.
Qua công tác hậu cần, điều phối, chuẩn bị các nội dung chương trình đàm phán để thấy rõ vai trò.
Năng lực và cả vị thế của nước chủ nhà Việt Nam trong diễn đàn APEC.
APEC Việt Nam 2017 có chủ đề tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung.
Với chuỗi hoạt động xuyên suốt từ tháng 12 năm 2016 đến tháng 11 năm 2017.
Đã đem đến những kết quả.
Ấn tượng, khẳng định năng lực, vị thế cũng như vai trò của Việt Nam.
Trong các diễn đàn kinh tế, chính trị quốc tế.
Và để góp phần tạo nên sự thành công đó chính là những nỗ lực hết sức ấn tượng.
Của đội ngũ hậu cần chuẩn bị với yêu cầu hết sức khắt khe và kỹ lưỡng.
Để đảm bảo sự an toàn tuyệt đối cho các đại biểu tham dự APEC.
Thầy và trò trường Trung học cơ sở Thăng Long đã được hòa mình trong không gian âm nhạc cổ điển.
Cùng chương trình biểu diễn piano clarinet cho các em học sinh cấp 1, cấp 2.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội do Hội Giao lưu Văn hóa Nhật Việt.
Phối hợp với Cục Hợp tác Quốc tế, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức.
Chương trình nhằm mục đích đưa âm nhạc đến gần hơn với học sinh.
Truyền cảm hứng và bước đầu tạo dựng cho trẻ em Việt Nam những ước mơ cống hiến.
Và nuôi dưỡng tính nhân văn.
Đây là điều giúp cho chương trình này đã rất thành công tại Nhật Bản nhiều thập kỷ trước.
Tại buổi biểu diễn, nhiều tác phẩm âm nhạc kinh điển dành cho độc tấu và song tấu piano, clarinet.
Đã được thể hiện bởi hai nghệ sĩ nổi tiếng đến từ xứ sở hoa anh đào.
Là nghệ sĩ piano Chika Murata và nghệ sĩ clarinet Ivan Kohan.
Buổi biểu diễn thực sự đã trở thành ngày hội âm nhạc đầy bổ ích và lý thú.
Là nơi gieo hạt, ươm mầm cho nguồn cảm hứng và tài năng âm nhạc sau này.
Của các em học sinh trường Trung học cơ sở Thăng Long nói riêng.
Và học sinh cấp 1, cấp 2 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nói chung, đồng thời góp phần tô thắm thêm mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước Việt Nam, Nhật Bản.
Thế giới đang bước vào kỷ nguyên công nghệ 4.
Thời kỳ của các sản phẩm thông minh, ứng dụng dịch vụ thông minh và hệ sinh thái thông minh.
Trong bối cảnh đó, việc bảo đảm an toàn thông tin sẽ phải đối mặt với những thách thức lớn.
Và phải có sự chuyển đổi để phù hợp với xu thế phát triển trong lĩnh vực công nghệ thông tin thông minh.
An toàn thông tin cũng phải đáp ứng được những nhu cầu phát triển của xã hội.
Đó cũng là chủ đề chính của Ngày An toàn Thông tin Việt Nam 2019.
Được tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
An toàn thông tin trong thế giới kết nối mới.
Đây là sự kiện thường niên lần thứ 10 do Hiệp hội An toàn Thông tin Việt Nam chủ trì.
Dưới sự bảo trợ của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Năm 2017 là năm đáng báo động cho vấn đề an toàn thông tin trên toàn thế giới.
An toàn thông tin và an ninh mạng ngày một hiện hữu song hành.
Cùng với sự tiến bộ của khoa học công nghệ và phổ.
Rộng rãi các ứng dụng trong môi trường internet kết nối vạn vật.
Việt Nam cũng không tránh khỏi xu thế chung đó.
Chính vì thế, việc bảo đảm an toàn an ninh thông tin quốc gia.
Đòi hỏi phải có sự phối hợp chặt chẽ của các bộ, ngành và toàn xã hội.
Trong suốt những phiên hội thảo của Ngày An toàn thông tin Việt Nam hai nghìn mười chín.
Các cơ quan tổ chức nhà nước cùng các tập đoàn công nghệ thông tin đa quốc gia hàng đầu thế giới.
Đã đưa ra những chính sách, giải pháp, công nghệ mới nhất trong lĩnh vực an toàn thông tin.
Bên cạnh đó, ban tổ chức cũng công bố kết quả cuộc thi.
Trao bằng khen của Bộ Giáo dục và Đào tạo cho các đội thi đoạt giải.
Của cuộc thi sinh viên với an toàn thông tin 2017. Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Ngay sau vụ phóng tên lửa mới nhất của Triều Tiên hôm 29 tháng 11.
Hàn Quốc đã thông báo thành lập một đơn vị có nhiệm vụ thu thập tin tức tình báo.
Theo dõi và do thám 24 trên 24 các hoạt động hạt nhân và tên lửa của Bình Nhưỡng.
Không quân Hàn Quốc cho biết đơn vị mới được thành lập có nhiệm vụ phối hợp với Mỹ.
Để theo dõi 24 trên 24 giờ các hoạt động liên quan đến chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Thu thập và phân tích thông tin liên quan đến hoạt động trên không trung của quân đội.
Theo kế hoạch từ năm tới, không quân Hàn Quốc sẽ đưa máy bay không người lái.
Vào sử dụng để tăng cường năng lực thu thập thông tin.
Tuy nhiên, phủ Tổng thống Hàn Quốc cũng khẳng định.
Nước này và Mỹ chưa thảo luận về bất kỳ biện pháp quân sự nào đối với Triều Tiên.
Hội nghị thượng đỉnh Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể vừa kết thúc tại thủ đô Minsk của Belarus.
Với tuyên bố chung kêu gọi cộng đồng quốc tế thống nhất trong liên minh rộng rãi chống khủng bố.
Và thông qua hơn 20 văn kiện quan trọng liên quan đến an ninh quốc phòng.
Các nhà lãnh đạo của sáu nước thành viên của Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể.
Là Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Nga, Tajikistan đã thông qua hơn 20 văn kiện.
Trong đó có tuyên bố về củng cố tiềm lực quốc phòng.
Ủng hộ những nỗ lực trung gian giải quyết tình hình tại Nagorno Karabakh.
Kế hoạch thực hiện chiến lược an ninh tập thể giai đoạn đến năm hai nghìn ba mươi.
Đồng thời tán thành biểu tượng và cờ của tổ chức.
Tuyên bố cũng nhắc lại, Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể đơn thuần là tổ chức phòng thủ.
Tuân thủ nghiêm ngặt nguyên tắc không can thiệp vào công việc nội bộ của nước khác.
Tôn trọng lẫn nhau và bình đẳng, tính đến lợi ích hợp pháp của nhau.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc vừa lên tiếng chỉ trích việc chính phủ Mỹ phản đối cấp quy.
Nền kinh tế thị trường cho Trung Quốc tại Tổ chức Thương mại Thế giới.
Và đồng thời mô tả động thái của Mỹ đang gợi lại chiến tranh lạnh.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho rằng trong luật của WTO không tồn tại nền kinh tế phi thị trường.
Và kêu gọi các quốc gia liên quan nghiêm túc tôn trọng những cam kết tuân thủ luật pháp.
Và quy định quốc tế, cũng như thực thi đầy đủ những cam kết đã nhất trí trong hiệp ước quốc tế.
Trước đó, Mỹ đã chính thức gửi lên WTO tuyên bố phản đối với tư cách.
Bên thứ ba trong cuộc tranh chấp giữa Liên minh châu Âu EU và Trung Quốc.
Về việc cấp quy chế nền kinh tế thị trường cho Trung Quốc.
Nhiều nhà quan sát cảnh báo động thái mới của Washington có thể là bước đầu tiên.
Cho cuộc chiến thương mại của Mỹ nhằm vào Trung Quốc.
nhiều nhà quan sát cảnh báo động thái mới của washington có thể là bước đầu tiên